Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, vào khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, trong quá trình bảo dưỡng sửa chữa định kỳ máy nghiền số 3 của nhà máy xi măng Yên Bái, công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái đã xảy ra sự cố tai nạn lao động.
Hậu quả làm 7 công nhân lao động bị tử vong và 3 công nhân khác bị thương, hiện tại đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Ngay sau sự cố, lãnh đạo tỉnh Yên Bái và các cơ quan chức năng đã đến kiểm tra hiện trường, họp bàn và chỉ đạo các biện pháp để xử lý, giải quyết sự cố sau vụ tai nạn.
Liên đoàn Lao động tỉnh Yên Bái đã có báo cáo gửi Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam về vụ tai nạn lao động khiến 7 người tử vong, 3 người bị thương xảy ra tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Theo báo cáo của Liên đoàn Lao động tỉnh Yên Bái đã có báo cáo gửi Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn được xác định là do sai sót trong việc thực hiện quy trình vận hành sửa chữa, chưa có dấu hiệu tác động khách quan, dẫn tới tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng, làm 7 người chết, 3 người bị thương.
Công ty đã tạm dừng hoạt động sản xuất liên quan tại nhà máy để đảm bảo an toàn và bảo vệ hiện trường.
Vụ tai nạn đã khiến 7 công nhân tử vong bao gồm Nông Văn Toản, xã Xuân Lai, Nông Văn Thoạt, xã Xuân Lai, Mai Thiên Hoàng, xã Xuân Lai, Lê Mạnh Cường, xã Yên Bình, Phạm Xuân Trường, xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, Phạm Ngọc Linh, thành phố Yên Bái và Nguyễn Danh Mạnh, xã Tuy Lộc, thành phố Yên Bái.
Ba nạn nhân bị thương đang điều trị tại khoa chấn thương chỉnh hình, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái bao gồm các anh.
Phạm Ngọc Long, 43 tuổi, trú tại xã Việt Cường, huyện Trấn Yên; Phạm Minh Dương, 26 tuổi, trú tại xã Đại Đồng, huyện Yên Bình; và cuối cùng là Nông Văn Tuân, 29 tuổi, trú tại xã Tân Nguyên, huyện Yên Bình.
Hiện tại, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái đã huy động tối đa phương tiện, nhân lực để chăm sóc tốt nhất cho các bệnh nhân để có thể sớm xuất viện trong thời gian sớm nhất.
Chia sẻ của anh Nông Văn Tuân, 29 tuổi, ở huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, một trong ba công nhân bị thương trong vụ tai nạn lao động xảy ra tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái, tại bệnh viện vào chiều ngày 22 tháng 4 vừa qua đã khiến rất nhiều người rùng mình.
Anh Tuân kể lại, ngày 23 tháng 4, sau khi ăn cơm, anh cùng với 9 công nhân khác bắt tay vào làm việc bảo dưỡng định kỳ máy nghiền.
Theo đó, anh Tuân cùng với anh Phạm Ngọc Long và anh Phạm Minh Dương làm nhiệm vụ sửa chữa ở bên ngoài máy nghiền.
Còn 7 công nhân còn lại nhận việc thay tấm lát bị mòn ở bên trong.
Sau khi làm việc được 30 phút, nhóm công nhân hốt hoảng khi máy nghiền đang ngừng bất ngờ hoạt động.
Ba công nhân bảo dưỡng ở bên ngoài lập tức bị hất vang xuống đất theo vòng xoay của lồng máy.
Anh Tuân nhớ lại, khi máy nghiền xoay, tôi bất ngờ bị văng từ trên xuống dưới.
Rơi xuống đất đã thấy hai đồng nghiệp nằm la liệt.
Nhìn lên trên máy vẫn quay, nam công nhân hiểu ra vấn đề, hoảng hốt tột độ.
Anh lạnh sống lưng, cứng người bởi không thấy nhóm đồng nghiệp bên trong máy nữa.
Máy quay với tốc độ nhanh, tiếng máy rất lớn.
Anh Tuân bật lên, lấy hết bình sinh để hô hoán.
Con người ở trong cứu đi.
Theo anh Tuân, khu vực đóng điện vận hành máy nghiền ở một khu vực khác.
Nhóm công nhân các anh chỉ có nhiệm vụ sửa chữa.
Nên không rõ vì sao máy đang dừng hoạt động mà lại bất ngờ chạy khiến mọi người không kịp trở tay.
Anh Tuân cho biết thêm, sau khoảng chừng một phút thì máy dừng lại.
Tốc độ máy quay nhanh nên chỉ cần quay một vòng thì mọi người cũng khó qua khỏi.
Nằm trên giường bệnh có mỗi một bên chân và tay bị bó bột.
Anh Phạm Ngọc Long cho biết vẫn còn đau ê ẩm, nhất là chân và tay.
Nhớ lại vụ tai nạn, anh Long nhớ lại.
Vừa vào làm sau giờ nghỉ trưa, lúc đó chúng tôi mới thay.
Lắp được chục tấm lát thì máy bất ngờ chạy, hắt ba người ở ngoài xuống đất.
Lúc đó bụi mù mịt, tôi chỉ kịp hô tắt máy rồi nằm im.
Sau đó các công nhân trong nhà máy có mặt tại hiện trường đã đưa anh đi cấp cứu.
Theo anh Long, việc thay tấm lót bị mòn, bảo hành sửa chữa máy nghiền là công việc thường xuyên.
Mọi lần bảo dưỡng sửa chữa đều không có vấn đề gì.
Nhưng lần này lại bất ngờ xảy ra sự cố khủng khiếp quá.
Anh Long ngậm ngùi chia sẻ thêm.
Trong ống lồng có hàng nghìn viên bi sắt để nghiền đá nên chỉ cần máy nghiền quay một vài giây cũng đã gây ra chết người rồi.
Tôi cùng hai người khác ở ngoài đã may mắn hơn bảy đồng nghiệp ở bên trong.
Liên quan đến vụ tai nạn thương tâm này.
Trong số các nạn nhân tử vong có hai người là anh em ruột là Nông Văn Thoạt sinh năm 1985.
Và Nông Văn Toản, sinh năm 1991, trú tại thôn Trung Tâm, xã Xuân Lai, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Không khí tăng thương bao trùm cả xóm nhỏ.
Phía ngoài căn nhà sàn đơn sơ.
Quan tài của hai anh em được đặt ngay giữa sân để mọi người đến thắp hương.
Anh Nông Văn Khoa là anh em ruột của hai nạn nhân cho biết.
Gia đình anh có ba anh em, anh Thoạt là anh cả, còn anh Toản là em út.
Anh Thoạt đã lập gia đình và có hai cháu.
Cháu lớn học lớp 8, cháu nhỏ học lớp 4, còn anh Toản vẫn độc thân.
Anh Khoa nghẹn giọng nói.
Bố mẹ tôi năm nay đều đã hơn 60 tuổi, đây là cú sốc quá lớn.
Từ hôm qua đến nay, mẹ tôi đã bị ngất mấy lần.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo tỉnh Yên Bái và cơ quan ban ngành.
Cùng bà con làng xóm đã tới thăm hỏi, động viên gia đình.
Kể về hai anh em trai xấu số, nhiều người dân trong thôn xóm đều bày tỏ tiếc thương.
Để khắc phục vụ tai nạn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã đưa ra quyết định số
734 cách chéo qd gạch ngang ubnd của tỉnh Yên Bái.
Về việc thành lập ban chỉ đạo giải quyết tai nạn lao động.
Theo đó, Tỉnh ủy Yên Bái đã quyết định hỗ trợ mỗi nạn nhân tử vong.
Với số tiền là 18 triệu đồng, nạn nhân bị thương là 4 triệu đồng.
Các huyện, thành phố tổ chức hỗ trợ các nạn nhân tử vong là 10 triệu đồng.
Người bị thương là 4 triệu đồng.
Công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Hỗ trợ các nạn nhân tử vong là 200 triệu đồng.
Người bị thương là 50 triệu đồng.
Đồng thời Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
Cũng đã thành lập các tổ công tác tại các địa phương.
Bên cạnh đó phối hợp với chính quyền sở tại.
Các gia đình lo hậu sự, ổn định tư tưởng gia đình các nạn nhân.
Theo các bác sĩ, các bệnh nhân nhập viện đều trong tình trạng chấn thương nhẹ.
Không nguy hiểm đến tính mạng.
Trong vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng này.
Nguyên nhân được xác định là đang thực hiện thay tấm lót.
Bên trong thùng quay nghiền đá bi của tổ máy số ba.
Thì bất ngờ thùng quay hoạt động.
Được biết, căn cứ vào tài liệu, chứng cứ điều tra thu thập được.
Ngày 23 tháng 4 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn lao động.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trần Mạnh Hùng, sinh năm 1980.
Trú tại tổ 8 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng về tội.
Vi phạm quy định về an toàn lao động.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái phê chuẩn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Đã thi hành các quyết định, lệnh tố tụng nêu trên.
Theo quy định của pháp luật.
Hiện tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Đang tích cực điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ toàn bộ hành vi vi phạm tội của bị can Trần Mạnh Hùng.
Cũng như những hành vi của cá nhân tổ chức có liên quan.
Để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Theo một chuyên gia máy sản xuất vật liệu xây dựng.
Khi máy nghiền bi hoạt động và sinh ra lực ly tâm.
Đẩy những viên bi thép lên tới tột cao.
Nhất định rồi rơi xuống, đập mạnh để nghiền vỡ vật liệu trong khoang nghiền.
Kết quả quá trình nghiền là tất cả các vật liệu.
Đều nghiền như quặng, sỏi, đá, kim loại rắn đều thành bột.
Sau đó vật liệu sẽ được đưa ra ngoài bằng hệ thống silicon.
Để có thể kết thúc quá trình nghiền máy, nghiền bi.
Và trải qua bước trong dây chuyền nghiền quặng.
Các chuyên gia cho rằng điều này thực sự nguy hiểm.
Bởi chỉ cần sơ xuất khung khớp lệnh trong công tác hiệp đồng.
Giữa hai bộ phận điện và vận hành, sửa chữa hệ thống máy nghiền bi đá.
Thì nguy cơ mất an toàn lao động là rất cao.
Qua vụ tai nạn lao động trên, lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cũng yêu cầu các cơ quan, đơn vị chấn chỉnh, tăng cường kiểm tra.
Hướng dẫn bảo đảm nghiêm ngặt các quy tắc về an toàn lao động.
Vệ sinh đảm bảo an toàn môi trường làm việc.
Theo các chuyên gia về an toàn lao động, trước khi vào bên trong máy nghiền.
Để thực hiện sửa chữa, bảo dưỡng, người lao động phải đảm bảo.
Máy móc đã được cắt điện hoàn toàn.
Phó sư tiến sĩ Nguyễn Đức Ngọc, Phó trưởng khoa cơ khí.
Trường bộ môn kỹ thuật ô tô, Đại học Thủy lợi cho hay.
Mỗi nhà máy đều có quy trình vận hành máy móc khác nhau.
Nguyên tắc chung khi thực hiện bảo trì dây chuyền.
Bắt buộc phải ngắt toàn bộ điện của các loại máy trong dây chuyền.
Không chỉ riêng máy nghiền.
Phó sư tiến sĩ Nguyễn Đức Ngọc khuyến cáo, trước khi vào trong máy nghiền.
Phải đảm bảo rằng tất cả các máy móc trong dây chuyền đều đã tắt nguồn hoàn toàn.
Người lao động cũng cần phải chắc chắn đã ngắt truyền tự động.
Từ động cơ sang hộp giảm tốc, khóa cứng máy nghiền.
Đảm bảo máy không thể quay được.
Đồng thời máy nghiền cũng cần phải xả hết nguyên vật liệu bi ra ngoài.
Phải kiểm tra xác định tổng thể của dây chuyển an toàn.
Mới vào được bên trong các bộ phận cần sửa, bảo trì, bảo dưỡng.
Đặc biệt mỗi cá nhân phải luôn cẩn thận và tuân thủ nguyên tắc an toàn khi làm việc.
Trước vụ việc xảy ra lao động đặc biệt nghiêm trọng này.
Ngày 23 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Ký ban hành công điện số 39 gạch chéo cd gạch ngang ttg.
Về vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại công ty.
Cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ubnd tỉnh Yên Bái.
Chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, kịp thời phát hiện.
Xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động.
Trong các hoạt động sản xuất vật liệu xây dựng trên địa bàn.
Tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Xây dựng.
Phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ubnd tỉnh Yên Bái và các cơ quan liên quan chỉ đạo doanh nghiệp.
Giả soát kỹ các quy định, tiêu chuẩn, quy trình khai thác.
Chế biến khoáng sản làm xi măng, kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người lao động.